Tài sản. Hôm nay, Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố các bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Tiến Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 3802G và Phan Thanh Huy, đăng kiểm viên Trung tâm 3802G về hành vi nhận hối lộ. Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3802G đóng tại tổ dân phố 2, phường Đậu Liêu, thị xã Hồng Lĩnh. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã vào cuộc điều tra cho thấy trong quá trình làm việc tại trung tâm 3802G, các cán bộ nhân viên ở đây có nhận tiền để bỏ qua một số lỗi khi đăng kiểm xe ô tô.
Hiện nay trung tâm 3802G đang dán thông báo tạm nghỉ để sửa chữa thiết bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Đối tượng Lý Thái Thạch, trú tại huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đây là đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định truy nã.
Theo kết quả điều tra vào khoảng tháng 6 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định có phát hiện và xử lý một đường dây số đề.
Và có tạm giữ hình sự một số đối tượng.
Sau đó người nhà của các đối tượng trên tìm cách để lo tại ngoại cho những người này thì gặp Thạch.
Và được Thạch cho biết là có quen biết với nhiều người có khả năng lo được việc tại ngoại, giảm nhẹ hình phạt.
Và yêu cầu người nhà những người này bỏ số tiền 1,5 tỷ đồng để lo việc.
Thạch yêu cầu tạm ứng 500 triệu đồng thì người nhà những đối tượng bị tạm giữ có yêu cầu viết một giấy với nội dung.
Thạch mượn số tiền 500 triệu đồng.
Tuy nhiên sau một thời gian, người nhà thấy những người bị tạm giữ không được tại ngoại nên yêu cầu Thạch trả lại tiền.
Thì Thạch không trả nên đã báo lên cơ quan công an.
Sau đó Thạch bỏ đi khỏi địa phương và bị truy nã.
Đến nay, Lý Thái Thạch đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Thưa quý vị, những ngày gần đây xuất hiện một số tin đồn thất thiệt liên quan đến một số cán bộ nhân viên.
Và người thân của cán bộ nhân viên hiện đang làm việc tại Quỹ tín dụng nhân dân phường 2 thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Qua rà soát, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Lâm Đồng khẳng định các thông tin trên là không có cơ sở.
Hoạt động của Quỹ tín dụng nhân dân phường 2 vẫn diễn ra bình thường, không liên quan đến các trường hợp vỡ nợ như tin đồn.
Xuất hiện tin đồn về cán bộ Quỹ tín dụng nhân dân phường 2, thành phố Bảo Lộc bị vỡ nợ.
Nên trong những ngày vừa qua, nhiều khách hàng, thành viên đến rút tiền gửi tại Quỹ tín dụng nhân dân phường 2.
Gây ảnh hưởng không tốt đến hoạt động của đơn vị, đồng thời ảnh hưởng đến hoạt động của một số quỹ tín dụng nhân dân.
Trên địa bàn thành phố Bảo Lộc và huyện Bảo Lâm.
Hiện giờ là cá nhân tôi cũng như gia đình không có nợ.
Bất cứ một cá nhân nào và cũng không có vay nợ bất cứ một ngân hàng nào.
Thông tin đồn tôi vay nợ, vỡ nợ là hoàn toàn sai sự thật.
Trước tình hình trên, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Lâm Đồng khẩn trương nắm tình hình.
Thực hiện một số biện pháp hạn chế rủi ro trong hoạt động đối với các tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Trong đó có các quỹ tín dụng nhân dân.
Cơ quan này cũng gặp gỡ, làm việc với lãnh đạo thành phố Bảo Lộc để tìm hướng giải quyết.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Lâm Đồng.
Đã phát đi văn bản khẳng định Quỹ tín dụng nhân dân phường 2.
Không liên quan đến các trường hợp vỡ nợ như tin đồn.
Thông tin từ bên cơ quan công an thì chúng tôi xác định và công bố với bà con là các thông tin mà bà con nghe đó là thông tin đồn và không có cái cơ sở, khẳng định như vậy. Từ cái việc tin đồn đó thì bà con rút tiền ở cái quỹ, thì cái điều này.
trước tình hình trên ngân hàng nhà nước việt nam đã phát đi văn bản khẳng định quỹ tín dụng nhân dân phường hai
để tìm hướng giải quyết thực hiện một số biện pháp hạn chế rủi ro trong hoạt động đối với các tổ chức tín dụng trên địa bàn
Luật ngân hàng nhà nước đó là thực hiện chính sách tiền tệ và một mục tiêu nữa đó là đảm bảo lợi ích của người gửi tiền.
Do vậy trong bất cứ trường hợp nào thì bà con cũng vẫn yên tâm là tiền quyền lợi của mình vẫn được đảm bảo.
Hiện Quỹ tín dụng nhân dân phường 2 vẫn duy trì hoạt động bình thường, đảm bảo thanh khoản cho những người có nhu cầu.
Liên quan đến vụ việc, Công an thành phố Bảo Lộc khẳng định.
Thời gian qua, Công an thành phố không nhận được bất kỳ đơn từ phản ánh, tố cáo nào liên quan đến tài chính, tiền bạc của gia đình bà Đỗ Thị Yên, giám đốc Quỹ tín dụng nhân dân phường 2.
Điều đó cho thấy thông tin đang lan truyền về việc bà Yên vỡ nợ là thông tin thất thiệt, thiếu kiểm chứng.
Một vụ vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu số lượng lớn vừa bị công an huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng phát hiện bắt quả tang.
Vào dạng sáng ngày 21 tháng 4, qua công tác tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Tổ tuần tra thuộc công an huyện Kế Sách tiến hành dừng xe ô tô do Đoàn Quốc Nhã điều khiển, kiểm tra phương tiện.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong có chứa 12.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua làm việc ban đầu, lái xe khai nhận trước đó đã nhận trở thuê số thuốc lá trên từ tỉnh Long An về tỉnh Sóc Trăng để tiêu thụ.
Khi đến địa điểm trên thì bị lực lượng công an kiểm tra, phát hiện và bắt quả tang.
Tiếp tục với những thông tin về du lịch.
Tận hưởng Đà Nẵng, Enjoy Đà Nẵng.
Đó là chương trình kích cầu du lịch năm 2023 vừa được thành phố Đà Nẵng công bố.
Theo đó, chương trình sẽ có 5 chủ đề.
Tận hưởng lễ hội, tận hưởng biển nghỉ dưỡng, tận hưởng vui chơi giải trí, tận hưởng ẩm thực spa và tận hưởng mua sắm.
chương trình kích cầu sẽ được thực hiện cho cả năm hai nghìn hai mươi ba
2023, nhiều hoạt động lễ hội sự kiện đặc sắc sẽ được triển khai.
Như lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng, chương trình khai trương mùa du lịch biển.
Liên hoan phim châu Á Đà Nẵng, lễ hội tuyệt vời Đà Nẵng, lễ hội du lịch góp.
Và nhiều sản phẩm dịch vụ vui chơi giải trí tại các khu du lịch nổi tiếng.
Voucher của các khu điểm du lịch, khách sạn, resort 4 năm sao, show diễn, tàu du lịch, cơ sở dịch vụ ẩm thực spa.
Chất lượng cao sẽ được trao tặng để du khách tận hưởng và trải nghiệm.
Thông qua hình ảnh share like ảnh, video về du lịch Đà Nẵng, tham gia các mini game tại các nền tảng mạng xã hội.
Với chương trình kích cầu, Đà Nẵng đặt ra mục tiêu thu hút khoảng từ 1 đến 1,5 triệu lượt khách nội địa và quốc tế.
Đến tham quan du lịch thành phố trong năm nay.
Để bảo đảm an ninh an toàn và nâng cao chất lượng phục vụ du khách trong dịp nghỉ lễ.
Tổng cục Du lịch đã có công văn yêu cầu Sở Quản lý Du lịch các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tăng cường bảo đảm các hoạt động du lịch trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Tổng cục Du lịch đề nghị Sở Quản lý Du lịch các địa phương khẩn trương triển khai các công việc.
Như chỉ đạo ban quản lý các khu điểm du lịch, các cơ sở kinh doanh du lịch và dịch vụ du lịch trên địa bàn.
Chủ động phương án tổ chức các hoạt động phục vụ du khách trong dịp nghỉ lễ.
Bố trí đủ lực lượng, cơ sở vật chất, thực phẩm và điều kiện cần thiết để phục vụ du khách.
Tổng cục Du lịch yêu cầu các địa phương bảo đảm an toàn cho khách du lịch.
Bố trí cảnh báo cứu hộ cứu nạn, tăng cường kiểm soát bảo đảm an ninh an toàn phòng chống cháy nổ.
Phòng chống dịch bệnh theo quy định và khuyến cáo của ngành y tế.
Các địa phương cần tăng cường công tác bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Đồng thời các địa phương cần có biện pháp kiểm soát giá dịch vụ du lịch, bán đúng giá niêm yết.
Không để xảy ra tình trạng tùy tiện nâng giá, trèo kéo ép khách, gây sốt giá, ảnh hưởng xấu đến hình ảnh của địa phương nói riêng và Việt Nam nói chung.
Phải đến sát nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 năm ngoái, tức là chỉ còn từ 1-2 ngày.
Thì giá vé máy bay từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đến các điểm du lịch mới quay đầu giảm mạnh.
Tuy nhiên thì năm nay giá vé đã giảm sớm hơn so với dự kiến.
Qua khảo sát cho thấy là nhiều chặng bay hot đến Huế, Đà Nẵng, Đà Lạt đều đã hạ nhiệt.
Nổi bật là chặng Hà Nội Nha Trang và Thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang.
Ngày 21 tháng 4, qua khảo sát trang bán vé trực tuyến của các hãng hàng không nội địa.
Nhiều đường bay đã được các hãng hàng không mở bán thêm vé dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Với giá vé chỉ bằng một nửa so với ít ngày trước.
Đường bay từng hết vé nay lại có với nhiều khung giá cho khách chọn.
Với các chặng bay cao điểm nhu cầu khách lớn như từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi Phú Quốc, Huế, Đà Nẵng, Nha Trang, Đà Lạt.
Hay đường bay vàng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, tất cả đều đã hạ nhiệt đáng kể so với thời điểm cách đây một tuần.
Giá vé máy bay khứ hồi chặng thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang giảm lên đến 50%.
Trên chặng đường bay Hà Nội Huế cũng đã giảm nhưng gần như hết vé.
Trong khi đó, giá vé máy bay đi du lịch Phú Quốc dịp nghỉ lễ vẫn neo ở mức cao và thậm chí cạn rất nhanh.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 được thuận tiện an toàn.
Bên cạnh việc duy trì chạy hàng ngày các đôi tàu khách cố định.
Trong các ngày từ 28 tháng 4 đến 1 tháng 5, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội sẽ tăng cường chạy thêm 55 đoàn tàu trên các tuyến.
Đặc biệt là đến các tỉnh có số đông lượng khách du lịch đến tham quan trong những ngày nghỉ lễ.
Cụ thể, tuyến Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chạy thêm 4 chuyến tàu SE11 và SE12.
Với các tuyến khác, tổ chức chạy thêm 51 đoàn tàu trên các tuyến có điểm du lịch như Lào Cai, Đà Nẵng.
Vinh, Đồng Hới, Thanh Hóa.
Đồng thời dự kiến bổ sung thêm các tàu từ ngày 28, 29 nếu số lượng khách hàng quá đông.
Trong cái dịp 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay thì nhân dân chúng ta đã được nghỉ Tết dài hơn.
Cho nên là cái nhu cầu của hành khách đi lại trong cái dịp 30 nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 nay có đông hơn.
Trên cơ sở đó thì công ty vận tải đường sắt Hà Nội cũng đã tăng cường các cái xe và các gian xe.
Mặc dù tăng cái gian xe và đoàn xe và tăng cường công tác phục vụ.
Chúng tôi cũng vẫn áp dụng cái chính sách giảm giá vé và mức giảm thì tùy thuộc vào cái đối tượng.
Trong đó có cả đối tượng bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người có công cách mạng, người có hoàn cảnh khó khăn.
Theo ghi nhận của phóng viên ở ga Hà Nội tại thời điểm này, số lượng hành khách đến mua vé trực tiếp tăng nhẹ so với ngày thường.
Nhưng số lượng hành khách mua vé online lại.
Tăng gần 200% so với năm ngoái.
Lý giải về thực trạng này, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cho biết.
Việc triển khai các chính sách giá vé linh hoạt, xây dựng giá vé thành nhiều giai đoạn khác nhau.
Đã thu hút lượng lớn hành khách đi tàu hỏa và không để xảy ra tình trạng chen lấn, thiếu vé.
Hiện nay thì cái việc mua vé tàu thì cũng rất là thuận tiện.
Hành khách có thể là đặt trên website dsvn.vn hoặc qua các ứng dụng trên điện thoại.
Ví dụ như Vimo, Momo, Viettel Pay.
Và còn một cái kênh nữa đó là bán vé qua cái tổng đài 1900.
Đối với các cái đoàn tập thể thì khách có thể gửi mail thông tin qua cái địa chỉ mail của tổng đài.
Và chúng tôi sẽ đáp ứng bán vé cho hành khách qua cái kênh đó.
Và như thế thì cũng là làm giảm cái lượng hành khách mà phải tập trung đến ga mua vé và cũng không phải chờ đợi lâu.
Năm nay, cán bộ công nhân viên được nghỉ lễ 5 ngày liên tục.
Do đó, để đảm bảo nhu cầu đi lại của người dân được đảm bảo thông suốt.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội đã tăng cường 100% nhân viên trực 24 trên 24 giờ trong các ngày lễ.
Đồng thời lên kế hoạch ngăn chặn xử lý những trường hợp cò mồi gây dối tại nhà ga.
Ngoài ra, ngành đường sắt cũng khuyến cáo người dân nên mua vé sớm.
Và chỉ mua vé tại các website chính thống, tại các nhà ga, các điểm bán vé của ngành đường sắt Việt Nam.
Tránh tình trạng mua phải vé tàu giả từ các trang mạng lừa đảo.
Theo đó, Học viện Hàng không Vietjet VJAA, cơ sở đào tạo tiêu chuẩn hàng đầu quốc tế của Vietjet.
Sẽ cùng FAir xây dựng các chương trình đào tạo phi công cơ bản.
xây dựng và đào tạo phi công cho Vietjet và ngành hàng không trong khu vực.
Hiện Học viện Hàng không Vietjet sở hữu cơ sở vật chất hiện đại, đạt tiêu chuẩn châu Âu.
Với ba buồng lái mô phỏng SIM, các trang thiết bị mô phỏng khoang khách.
Cơ sở vật chất huấn luyện, hồ bơi tạo sóng.
Có khả năng cung cấp các chương trình huấn.
Luyện đào tạo phi công, tiếp viên, kỹ sư, thợ máy, nhân viên hàng không.
Với truyền thống hơn 70 năm hợp tác giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc.
Trong đó có các lĩnh vực giáo dục đào tạo, bao gồm đào tạo hàng không.
Hợp tác của Vietjet F-Air sẽ góp phần giúp Vietjet chủ động nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng các nhu cầu phát triển của hãng, của ngành hàng không.
Mở rộng hợp tác với các đối tác châu Âu.
Sau các hợp tác với nhiều đối tác Hoa Kỳ, châu Á, Thái Bình Dương trong thời gian qua để đào tạo phi công.
Dù mặt bằng lãi suất huy động đã giảm khá nhanh trong quý 1 và đầu quý 2.
Song các kỳ hạn dưới 6 tháng vẫn được nhiều ngân hàng niêm yết ở mức kịch trần cho phép theo quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Ghi nhận cho thấy có 22 trên 34 ngân hàng áp dụng mức lãi suất 5,5% cho các kỳ hạn 1 đến 5 tháng.
Kỳ hạn dưới một tháng tại phần lớn nhà băng cũng kịch mức.
kịch mức cho phép là năm
Khảo sát biểu lãi suất niêm yết trên website của 34 ngân hàng hiện tại cho thấy.
Có 22 ngân hàng áp dụng mức lãi suất 5,5% cho kỳ hạn từ 1 đến 5 tháng.
Trong đó có cả các ngân hàng tư nhân lớn như VPBank, Techcombank, Sacombank, SHB.
Các ngân hàng còn lại có mức lãi suất dao động từ 4,5 đến 5,3.
Trong đó có 4 ngân hàng thương mại nhà nước là Agribank, Vietcombank, BIDV, Vietinbank.
Chiếm khoảng một nửa thị phần tiền gửi.
Áp dụng mức lãi suất từ 4,9 đến 5,4% một năm.
Phần lớn các ngân hàng được khảo sát cũng đang niêm yết kịch mức cho phép là 0,5% cho các kỳ hạn dưới một tháng.
Theo giới phân tích, hiện tượng một số ngân hàng huy động lãi suất kỳ hạn ngắn cao hơn kỳ hạn dài.
Thể hiện các ngân hàng này đang bị lệch cấu trúc kỳ hạn huy động và tín dụng.
Trong đó, các kỳ hạn ngắn bị thiếu hụt thanh khoản và các kỳ hạn dài thì dư thừa.
Điều này thường gặp tại các ngân hàng thương mại vừa và nhỏ.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong quý 1 năm 2024.
Lượng kiều hối chuyển về thành phố Hồ Chí Minh đạt hơn 2 tỷ đô la Mỹ, tăng 19,41% so với cùng kỳ năm 2022.
Lượng kiều hối chuyển về thành phố Hồ Chí Minh trong 3 tháng đầu năm có mức tăng trưởng cao bằng khoảng 32.
Tổng số lượng kiều hối chuyển về địa bàn trong năm 2022.
Nguồn kiều hối chủ yếu được chuyển về.
Từ khu vực châu Á, do khu vực này ổn định, duy trì được tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Đây cũng là khu vực có lượng kiều hối chuyên đề Thành phố Hồ Chí Minh tăng mạnh trong quý 1 năm 2024.
Tăng đến 84% so với cùng kỳ.
Trong khi các khu vực khác như châu Mỹ, châu Phi, châu Đại Dương.
Kiều hối chuyển về giảm do điều kiện kinh tế khó khăn và lạm phát tăng.
Lượng kiều hối về thành phố Hồ Chí Minh tăng trưởng tốt trong quý đầu năm 2024.
Cho thấy điểm sáng phản ánh môi trường đầu tư của Việt Nam ngày càng thuận lợi.
Qua đó cũng cho thấy sự quan tâm và lòng yêu nước của kiều bào.
Sự chịu khó và tích lũy của người lao động Việt Nam tại nước ngoài.
Theo báo cáo về di trú và phát triển do Ngân hàng Thế giới WB.
Và Tổ chức Hợp tác Quốc tế về người di cư KNOMAD thực hiện.
Tổng lượng kiều hối về Việt Nam năm 2022 đạt gần 19 tỷ đô la Mỹ.
Tăng gần 5% so với năm 2019.
Việt Nam cũng nằm trong danh sách 10 quốc gia nhận kiều hối lớn nhất trên thế giới.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh.
Lượng kiều hối chuyển về năm 2022 đạt hơn 6,6 tỷ đô la Mỹ.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ra văn bản khẩn về kiểm tra, giám sát công tác giải ngân vốn đầu tư công.
Các công trình dự án trọng điểm ở tp hcm.
Theo đó, các đơn vị phải chú trọng rà soát dự án đã hoàn thành thủ tục đầu tư.
Đủ điều kiện giao vốn, tiến độ triển khai dự án đã được giao vốn.
Và kết quả giải ngân vốn để thực hiện.
Đồng thời, tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Đôn đốc các dự án, tháo gỡ vướng mắc khó khăn của mỗi dự án đã giao vốn.
Nhưng không thể triển khai hoặc chậm.
Kịp báo cáo tổ công tác của Ban Thường vụ Thành ủy xem xét chỉ đạo.
Người đứng đầu các địa phương, cơ quan đơn vị nói trên.
Và chủ đầu tư các dự án chịu trách nhiệm trước Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đảm bảo tiến độ, chất lượng dự án và khối lượng giải ngân vốn đầu tư công.
Tại địa phương đơn vị.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh kiên quyết xử lý nghiêm trường hợp thiếu trách nhiệm.
Làm chậm tiến độ giao vốn, điều chỉnh vốn, thực hiện dự án và giải ngân vốn đầu tư công.
Nhằm thúc đẩy tiến độ giải ngân đầu tư công.
Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiểm tra giám sát 38 công trình trọng điểm.
Ủy ban nhân dân xã Phú Ngọc, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Vừa phối hợp với Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Định Quán.
Khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai, Chi cục Thủy sản tỉnh Đồng Nai.
Chi trả tiền hỗ trợ mua ngư cụ đánh bắt thủy sản cho các hộ dân trên địa bàn của xã Phú Ngọc.
Trong đợt này, xã Phú Ngọc có 9 hộ thực hiện đầy đủ các thủ tục liên quan.
Được nhận hỗ trợ mua ngư cụ khai thác đánh bắt thủy sản khu vực lòng hồ Trị An.
Theo quyết định số 81 trên QĐ UBND của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Trong đó, hai hộ làm nghề lập sếp được nhận hỗ trợ mỗi hộ 35 triệu đồng.
Bảy hộ còn lại làm nghề cào te, mỗi hộ được nhận 14 triệu đồng để mua ngư cụ hành nghề đánh bắt.
Các ngư dân sau khi được nhận hỗ trợ phải cam kết chấm dứt sử dụng nghề, ngư cụ cấm trong khai thác thủy sản.
Trong đợt 1, toàn huyện Định Quán có 21 hộ dân được nhận hỗ trợ tiền mua ngư cụ.
Để chuyển đổi nghề đánh bắt thủy sản trên hồ Trị An.
Hiện nay, việc đẩy mạnh phát triển thương mại dịch vụ ở khu vực nông thôn.
Đang được các địa phương trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai chú.

Là một trong những giải pháp then chốt để nâng cao đời sống của dân cư nông thôn.
Đồng thời là kênh phân phối tiêu thụ nông sản quan trọng trong nỗ lực xây dựng nông thôn mới nâng cấp.
Ghi nhận tại huyện Nhân Trạch, một trong những địa phương có những sự đầu tư bài bản.
Hiệu quả trong phát triển mạng lưới thương mại dịch vụ nông thôn.
Xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch vừa đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao vào năm 2022.
Thời gian qua, chính quyền địa phương đã có nhiều chính sách để người dân doanh nghiệp đầu tư phát triển các dịch vụ thương mại.
Các cửa hàng tiện ích, điện máy, áo quần thời trang, dịch vụ ăn uống, kinh doanh hàng hóa xuất hiện ngày càng nhiều.
Đặc biệt là trên trục đường 319 ngang qua xã, dẫn vào đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Đối với địa phương thì những mà đơn vị đến đầu tư Phước Thiền trên địa bàn Phước Thiền và dịch vụ thì.
Ủy ban xã cũng đã hỗ trợ về các thủ tục giấy tờ có liên quan để xin cấp giấy phép hoạt động cấp.
Đầu tư, giấy phép xây dựng theo quy định để đảm bảo cái đúng hoạt động đúng theo quy định của pháp luật.
Đồng thời là Ủy ban xã cũng đã chỉ đạo các lực lượng phối hợp các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Đảm bảo về vấn đề an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy trong quá trình hoạt động trên địa bàn xã Phú Thiện.
Ngoài xã Phước Thiền, các đơn vị khác tại Nhân Trạch cũng đang tập trung huy động.
Lồng ghép các chương trình dự án để đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng, phục vụ phát triển thương mại dịch vụ.
Chú trọng kêu gọi thu hút các thành phần kinh tế tham gia đầu tư kinh doanh sản xuất trên địa bàn.
Các thủ tục hành chính liên quan cũng được đơn giản hóa, tạo điều kiện để các hộ dân được vay vốn ưu đãi để mở rộng phát triển kinh doanh.
Về chính quyền địa phương thì luôn hỗ trợ về cái công tác an ninh trật tự tại địa bàn xã cũng như là tại khu vực chợ Long Thọ.
Về công tác an toàn vệ sinh thực phẩm hay là bên quản lý thị trường thì cũng thường xuyên.
Đến ban quản lý để hỗ trợ tư vấn cho bà con biết được các sản phẩm, nguồn gốc xuất xứ hàng hóa để đưa vào chợ.
Phát triển thương mại dịch vụ được huyện Nhân Trạch xác định là một trong bốn nhiệm vụ trọng tâm đột phá và được cụ thể hóa.
Thông qua chương trình hành động cụ thể, trong đó quyện tập trung phát triển các loại hình dịch vụ.
Tổ chức sắp xếp mạng lưới thương mại gắn với việc phát triển các khu cụm thương mại ở trung tâm huyện xã.
Hỗ trợ kinh phí để các địa phương xây mới, nâng cấp hệ thống đường giao thông, chợ và hệ thống hạ tầng thương mại.
Gắn với xây dựng nông thôn mới nâng cao, đồng thời tạo hành lang pháp lý thuận lợi, khuyến khích các thành phần kinh tế.
Tham gia xây dựng trung tâm thương mại siêu thị.
Hiện nay trên địa bàn huyện đã có 10 trên 11 xã đạt tiêu chí nông thôn mới nâng cao, cũng như là đạt tiêu chí là hạ tầng thương mại nông thôn.
Với cái đó thì đã có 9 cái chợ truyền thống cũng như 6 điểm mua bán tập trung.
Cùng với là 21 cái chuỗi siêu thị bán lẻ của Điện Máy Xanh cũng như Winmart.
Cùng với là khoảng 300 cái cửa hàng tạp hóa lớn và nhỏ phát triển rải đều rộng khắp trên cái địa bàn huyện.
Đầu tư về cơ sở hạ tầng thương mại nông thôn cũng là một tiêu chí trong bộ tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Tại Đồng Nai, tỉnh đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp như.
Ban hành nhiều văn bản quy phạm pháp luật để hỗ trợ phát triển cơ sở hạ tầng thương mại nông thôn.
Từng bước giảm tình trạng kinh doanh tự phát, triển khai thực hiện các quy hoạch phát triển ngành thương mại dịch vụ.
Quy hoạch phát triển mạng lưới chợ, đề án phát triển thương mại nông thôn để hoàn thiện cơ sở hạ tầng thương mại dịch vụ.
Chuỗi chương trình sách và văn hóa đọc Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai năm 2023 tiếp tục gắn liền với chủ đề chuyển đổi số.
Ban tổ chức cùng với nhà sách, nhà xuất bản và đặc biệt là công ty công nghệ mở rộng số lượng quận huyện trong khuôn khổ.
Với kỳ vọng là đưa công nghệ số vào thói quen đọc của độc giả trẻ.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Động lực lớn nhất cho ngành xuất bản đến nay là đã đạt mục tiêu 6 bản sách một người một năm.
Ngoài ra, Thành phố Hồ Chí Minh công bố khép lại chuỗi hoạt động 5 ngày chào mừng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ nhất năm 2022.
với tổng doanh thu hơn 5,6 tỷ đồng.
Từ cơ sở đó, Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh triển khai.
Chuỗi hoạt động cho Ngày sách và Văn hóa đọc năm 2023 với khoảng 100 hoạt động với địa bàn mở rộng hơn.
Chúng tôi chọn và giới thiệu 10 đại sứ văn hóa đọc Thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên của thành phố.
Và chúng tôi mong muốn rằng là các đại sứ này sẽ cùng với lại Sở Thông tin Truyền thông.
Cũng như là các sở ban ngành thành phố lan tỏa những giá trị tốt đẹp của sách.
Đặc biệt là tinh thần là viết sách, đọc sách trong người dân và đặc biệt là thanh thiếu nhi của thành phố.
Sách điện tử, sách nói là hai mũi nhọn chuyển đổi số trong ngành xuất bản tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là thông điệp chính mà ban tổ chức Ngày hội sách và Văn hóa đọc tại thành phố năm 2023 hướng đến.
Kết quả bước đầu cho thấy một số tín hiệu tích cực.
Trong năm qua, thành phố Hồ Chí Minh có tốc độ tăng trưởng ngành xuất bản điện tử khá cao.
Với 3.200 đầu sách điện tử được xuất bản và khoảng 4 triệu lượt người dùng.
Trên địa bàn thành phố đến nay đã có 19 nhà xuất bản và.
Doanh nghiệp tham gia phát hành xuất bản phẩm điện tử với nhiều loại hình sản phẩm đa dạng.
Ví dụ như là chúng tôi tạo một cái không gian điều kiện cho các doanh nghiệp mà xuất bản sách số.
Được có thể là giới thiệu những tác phẩm của mình ngày càng rộng rãi đến với bạn đọc nhiều hơn.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi tiếp tục là tạo điều kiện cho các đơn vị đó tặng những sách số.
Và giới thiệu những sản phẩm mới của mình đối với đông đảo các bạn đọc thanh niên thành phố.
Không chỉ gắn thông điệp chuyển đổi số về cách thức đọc.
Mà ngành xuất bản Thành phố Hồ Chí Minh chủ trương phát triển các nội dung về công nghệ, về trí tuệ nhân tạo.
Đơn cử trong khuôn khổ ngày hội năm 2023, các chủ đề công nghệ lần đầu tiên đưa ra để bàn luận.
Có thể kể đến ChatGPT và việc viết văn, viết sách của giới trẻ hiện nay.
Làm sao để hình thành thói quen đọc sách cho trẻ em trong thời đại số?
Vì sao cần xuất bản sách điện tử?
Bán sách trực tiếp cho du khách phải kết hợp với cái việc bán sách trên hệ thống mạng.
Để làm sao đưa sách đến xa hơn, đến đông bạn đọc hơn.
Giới thiệu những cái công nghệ, những quyển sách về công nghệ, những quyển sách về gắn với những cái sự tiến bộ của công nghệ đó.
Đấy là những cái việc mà chúng tôi nghĩ rằng là mình phải cố gắng để hòa nhập với cái sự tiến bộ chung.
Về công nghệ.
Để tạo được những giá trị mới trong cái hoạt động của đường sách của mình.
Kế hoạch chuyển đổi số trong lĩnh vực xuất bản, in và phát hành giai đoạn 2021.
Do Bộ Thông tin Truyền thông ban hành năm 2021 đã cụ thể hóa số lượng xuất bản phẩm điện tử.
Tính theo đầu sách, chiếm 15% tổng số xuất bản phẩm xuất bản hàng năm.
Mục tiêu 90% nhà xuất bản thực hiện quy trình biên tập, đọc duyệt nội dung trên nền tảng công nghệ số.
Và đặc biệt, 100% các đơn vị trong ngành hoàn thành kết nối với cơ quan quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực xuất bản, in và phát hành.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng chiều ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi và xin kính chào tạm biệt.